Tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã diễn ra lễ ra quân tổng điều tra dân số năm 2018.
Tỉnh Bình Định là một trong bốn tỉnh được chọn làm mẫu của cả nước, tiêu biểu cho khu vực duyên hải miền Trung.
Do luôn thực hiện rất tốt công tác thống kê khảo sát trong những năm qua.
Cuộc tổng điều tra lần này có sử dụng mạnh mẽ các ứng dụng công nghệ cao, đặc biệt trong công tác thu thập, lưu trữ thông tin.
Ngoài việc điền giấy, điều tra viên có thể sử dụng nhiều phiếu trực tuyến qua trang web.
Hoặc phần mềm thiết bị di động giúp rút ngắn thời gian xử lý số liệu và thuận tiện hơn trong việc giám sát kết quả.
Ban chỉ đạo Tổng điều tra Trung ương đã thành lập tổ ứng phó khẩn cấp về công nghệ thông tin.
Đã chuẩn bị hệ thống dự phòng để sử dụng nếu có sự cố, hướng dẫn kỹ càng cho các điều tra viên.
Quan điểm của Ban chỉ đạo Tổng điều tra Trung ương là không cần quá nhanh nhưng phải bảo đảm chính xác.
Thì cái ứng dụng công nghệ thông tin này thì điều tra viên hiện nay là cơ bản phải dùng các cái điện thoại.
Các thiết bị di động như là máy tính bảng hoặc là cái điện thoại thông minh để thu thập số liệu dùng cái phiếu điện tử.
Vì cái ứng dụng này thì đòi hỏi là bên cạnh là phải nắm bắt được cái nghiệp vụ, nắm bắt được địa bàn.
Hiểu biết về địa bàn thì còn đòi hỏi nữa là phải biết là có hiểu biết được cái sử dụng cái điện thoại và sử dụng để khai thác thông tin.
Tại Bình Định, tổng điều tra được tiến hành trên 3.832 địa bàn, gần 431.000 hộ với sự tham gia của gần 2.000 điều tra viên, tổ trưởng, giám sát viên.
Cuộc tổng điều tra dân số và nhà ở lớn nhất từ trước đến nay sẽ kéo dài trong 25 ngày với các nội dung thu thập thông tin chung về dân số.
Tình trạng di cư, trình độ học vấn và trình độ chuyên môn kỹ thuật, tình trạng khuyết tật, tình trạng hôn nhân, mức độ sinh chết và phát triển dân số.
Tình hình đăng ký khai sinh của trẻ em, tình hình lao động việc làm, thực trạng về nhà ở, điều kiện sinh hoạt cơ bản của hộ dân cư.